Đang vận chuyển 122 bình khí cười đủ kích cỡ đi giao cho các địa chỉ ở trung tâm thành phố Đà Nẵng.
Tài xế Trần Phương Bình, chú tại quận Cẩm Lệ, đã bị đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Hải Châu phát hiện và bắt quả tang.
Số lượng bình khí cười nói trên được Trần Phương Bình giấu trong thùng xe tải.
Làm việc với cơ quan công an, tài xế Bình khai báo đã nhận vận chuyển số bình khí cười này cho một thanh niên chưa rõ lai lịch.
Từ một xe khách trong khu công nghiệp Hòa Khánh đến các địa chỉ được chỉ định sẵn trên địa bàn thành phố.
Khi đang di chuyển qua ngã tư Man Thiện thì bị phát hiện bắt quả tang.
Hiện công an quận Hải Châu đã tiến hành kiểm kê, lập biên bản vi phạm để tiếp tục điều tra xử lý theo đúng quy định của pháp luật.